Với quy mô ngày một lớn hơn. Nguyên nhân của việc giải cứu nông sản là việc sản xuất phá vỡ quy hoạch khiến cung vượt qua nhu cầu.
Thiếu liên kết bền vững trong chuỗi sản xuất.
Và một trong những phương án lâu dài được đưa ra là tận dụng lợi thế tại địa phương, phát triển nông sản đặc sản.
Trong đó phát triển thủy sản được xem là một thế mạnh của các tỉnh phía Bắc cần được quan tâm đầu tư.
Các tỉnh miền núi phía Bắc nước ta có địa hình tự nhiên rất đa dạng.
Có thể phát triển nhiều loại mô hình nuôi trồng thủy sản.
Như nuôi lồng bè trong hồ chứa, sông suối, nuôi ở trong ao, nuôi kết hợp trong ruộng lúa.
Và đa dạng đối tượng nuôi, phát triển các loại thủy sản đặc sản có giá trị.
Bên cạnh đó, với địa hình các tỉnh phía Bắc gần các thị trường lớn như Hà Nội, Hải Phòng, Quảng Ninh.
Nên việc tiêu thụ các đối tượng thủy sản rất thuận lợi.
Diện tích tiềm năng có thể phát triển nuôi trồng thủy sản của cả vùng lên đến hơn 450 ha.
Trong đó diện tích nuôi nước ngọt là hơn 380 ha.
Và nuôi mặn lợ là 70 ha.
Bên cạnh đó, các tỉnh miền núi phía Bắc còn có diện tích mặt nước của các hồ chứa, hồ thủy điện, hồ thủy lợi.
Có thể phát triển nuôi cá lồng bè, nuôi cá trong hồ chứa.
Các tỉnh phía Bắc ấy thì có cái đặc điểm là cái địa hình rất là rộng và rất là đa dạng.
Cho nên là cũng có rất nhiều các cái mô hình nuôi trồng thủy sản khác nhau với các cái quy mô khác nhau.
Hiện tại thì chúng ta đang.
Có những cái loại hình là nuôi cá trong hồ chứa, nuôi cá trong lồng, sông suối, nuôi trong ao đầm, nuôi trong ruộng trũng.
Nuôi trong các cái vùng triều ven biển.
Hiện nay chúng tôi thống kê sơ bộ thì cái diện tích mà chúng ta nuôi trồng thủy sản thì mới chỉ đạt khoảng 30%.
Trong cái tiềm năng mà chúng ta có thể phát triển nuôi trồng thủy sản.
Như vậy là cái dư địa mà để chúng ta phát triển cái nuôi trồng thủy sản ở các tỉnh phía Bắc nó vẫn còn rất là nhiều.
Và nó có thể đem lại cái hiệu quả, cái lợi ích cho người sản xuất.
Trên địa bàn tỉnh Hòa Bình hiện nay.
Cũng nuôi tất cả các loại hình mặt nước, bao gồm có nuôi hồ chứa, nuôi ao hồ nhỏ.
Và đặc biệt, tiềm năng lớn nhất của tỉnh Hòa Bình đó là có hồ thủy điện Hòa Bình.
Đây là tiềm năng rất lớn để phát triển nuôi cá lồng.
Trong thời gian vừa qua thì trên địa bàn đã nhiều doanh nghiệp đã mạnh dạn đầu tư.
Để phát triển nuôi cá lồng trên vùng hồ thủy điện Hòa Bình.
Do vậy rằng là từ năm 2015 đến nay thì tổng số lồng cá luôn luôn là 4.000.
Và đa số hiện nay là nuôi bằng lồng lưới khung sắt và tổng sản lượng hiện nay thì đã cung cấp ra thị trường.
Chủ yếu là ra thị trường ở Hà Nội và các tỉnh lân cận là hơn 10.000 tấn trên một năm.
Thế và lợi thế nữa đó là cái cửa ngõ của vùng Tây Bắc.
Do vậy là chuyện thông thương, lưu thông hàng hóa cũng rất thuận tiện.
Thế và lợi thế nữa đó là trên vùng hồ thủy điện Hòa Bình.
Cái nguồn cá tự nhiên, cũng như nguồn lợi thủy sản tự nhiên, nguồn cá tạp rất nhiều.
Là nguồn thức ăn bổ sung cho cá, trực tiếp cho cá.
Và hiện nay thì theo tính toán thì là nếu như nuôi cá lồng trên vùng hồ thủy điện Hòa Bình.
Thì sẽ tiết kiệm được khoảng 20% lượng thức ăn công nghiệp bổ sung cho cá.
Đến 2017 chúng tôi có 11.000 hectare diện tích nuôi ở ao.
Và sản lượng chúng tôi đạt xấp xỉ 70.000 tấn, năng suất 65 tạ trên 1 hectare.
Là một trong tỉnh mà có cái năng suất có thể đánh giá.
Là đứng đầu các tỉnh đồng bằng sông Hồng.
Cái thứ hai là tiềm năng chúng tôi có cái hệ thống sông Trung ương.
Nó đi qua rất nhiều.
Và chúng tôi tới năm 2017 chúng tôi có 3.000 lồng cá.
Và sản lượng của chúng tôi đã thu khoảng 7.000 tấn nữa.
Như vậy là có 77.000 tấn cung cấp cho thị trường.
Chủ yếu là các trung tâm và thủ đô lớn của các tỉnh phía Bắc.
Năm 2016, diện tích nuôi trồng thủy sản của các tỉnh miền núi phía Bắc.
Là hơn 205.000 hectare.
Giảm gần 10% so với năm 2000.
Tuy nhiên, sản lượng nuôi trồng thủy sản lại duy trì ở mức cao.
Đạt hơn 805 tấn, tăng hơn 10% so với năm 2015.
Đặc biệt trong 10 tháng của năm 2017, diện tích nuôi trồng thủy sản.
của các tỉnh phía bắc đã đạt hơn hai trăm linh hectare

sản lượng thu hoạch đạt gần ba trăm bảy mươi ba tấn đạt hơn bốn mươi năm kế hoạch diện tích thản nuôi của năm hai nghìn mười bảy
sản lượng thu hoạch đạt gần ba trăm bảy mươi ba tấn đạt hơn bốn mươi năm kế hoạch diện tích thản nuôi của năm hai nghìn mười bảy

Trong đó sản lượng nuôi nước ngọt đạt hơn 270.000 tấn, nuôi mặn lợ đạt hơn 100.000 tấn.
Nếu như mà đánh giá tổng thể ở các cái tỉnh phía Bắc.
Thì chúng tôi cho rằng là một là cái nuôi cá trong cái khu vực lòng hồ thủy điện.
Có thể đem lại cái sản lượng lớn.
Thứ hai là những các cái địa phương mà có cái nguồn nước lạnh, chúng ta có thể phát triển các cái đối tượng nước lạnh.
Cá nước lạnh như cá tầm, cá hồi mà chúng ta đã công nhận cho phép sản xuất giống.
Cho phép sản xuất kinh doanh.
Thì đây là những cái sản phẩm có thể đem lại cái giá trị rất là cao.
Ngoài ra các cái tỉnh ven biển thì phát triển những các cái đối tượng chủ lực như là tôm, nhuyễn thể, cá biển.
Chúng ta có một cái lợi thế là các cái sản phẩm đặc sản này.
Hiện nay là những cái thị trường như Hà Nội và các thành phố lớn này.
Thứ hai nữa là các cái khu du lịch, các điểm du lịch.
Và hiện nay thì bằng những cái chính sách của Đảng và Nhà nước của chúng ta.
Cũng như sự năng động của ngành du lịch thì cái khách du lịch đến Việt Nam ngày càng tăng.
Và đây là có thể nói rằng là nói một cách hình tượng là chúng ta cung cấp cái sản phẩm đặc sản.
Cho các khách du lịch của nước ngoài đến Việt Nam.
Thì coi đây cũng là cái sản phẩm.
Xuất khẩu tại chỗ.
Thì trên cơ sở là thay vì chúng ta phải bán ra nước ngoài để họ ăn.
Thì họ sang Việt Nam để họ thưởng thức cùng với lại cái giá trị ẩm thực của Việt Nam.
Cái sự hấp dẫn của ẩm thực Việt Nam cộng với những đặc sản Việt Nam.
Thì đây cũng là một cái rất là quan trọng để chúng ta giới thiệu cái hình ảnh về đất nước con người Việt Nam.
Mà trong đó có những đặc sản về thủy sản.
Tại tỉnh Sơn La, những năm qua, nhiều diện tích đất trồng trọt quanh khu lòng hồ thủy điện Sơn La.
Xảy ra tình trạng ngập nước.
Lãnh đạo các địa phương đã linh động chuyển đổi hình thức sản xuất sang phát triển thủy sản.
Như nuôi cá lồng.
Đây là hướng đi góp phần tạo việc làm và tăng thu nhập cho nhiều hộ dân không còn đất sản xuất.
Tuy nhiên sau một vài năm, khó khăn trong tiêu thụ sản phẩm đang là bài toán cần được các cấp chính quyền có hướng giải quyết.
Hôm nay, nhà bà Lò Thị Qua ở bản Co Chặm, xã Trường Bằng, huyện Quỳnh Nhai thu hoạch lứa cá lăng đen thứ hai.
Kể từ khi chuyển sang nuôi cá lồng trong khu vực lòng hồ thủy điện Sơn La.
Lứa cá đầu nhà bà thu được 3 tấn, lãi 180 triệu đồng.
Lứa cá này ước chừng được gấp đôi.
Năm 2016, cùng với cá rô, cá chấm, cá nheo nuôi trong 36 lồng, gia đình thu được khoảng 500 triệu đồng.
Nhận thấy giá trị mang lại từ nuôi trồng thủy sản, gia đình bà Qua đang chuẩn bị để phát triển thêm, hướng tới đạt 150 lồng cá.
Không có lúa nương, không có ruộng nước, mua thóc mua gạo cũng từ bán cá.
Hiện giờ các nhà hàng lớn ở Sơn La, Điện Biên đang lấy cá của nhà chúng tôi.
Tuy nhiên, gia đình đang dự tính phát triển đến 150 lồng trong năm nay thì cũng rất lo lắng cái sản phẩm ra không có người mua.
Từ năm 2010, bằng nguồn vốn tái định cư, huyện Quỳnh Nhai đã nhân rộng mô hình phát triển thủy sản.
Từ vài hộ nuôi thí điểm, đến nay đã có vài trăm hộ tham gia.
Với hơn 1.900 lồng cá.
Với chi phí thấp nhưng cho năng suất và giá trị kinh tế cao, nuôi cá lồng đang là mơ ước đổi đời của nhiều hộ dân nơi đây.
Ước tính năng suất bình quân mỗi lồng đạt từ 4 đến 5.
Tạ. Trừ chi phí, mỗi hộ cũng đạt từ 150 đến 200 triệu đồng một năm.
Đó là với hộ có số lượng lồng ở mức trung bình là khoảng 10 lồng nuôi.
Tuy nhiên, khi số hộ tham gia nuôi cá lồng tăng lên, nguồn cung cấp lớn dẫn đến dư thừa.
Khiến tình trạng không bán được cá hoặc bị tư thương ép giá.
Trước tình hình đó, nhiều hộ dân đã lựa chọn mô hình tham gia hợp tác xã kiểu mới để giải quyết khó khăn.
Anh em mà kết hợp lại mà thành lập ra một cái hợp tác xã thì nó có một cái quy mô này, làm thì nó có thuận tiện hơn là làm ăn manh mún.
Một vài cá thể thì nó sẽ không đảm bảo được cái đầu vào.
Đầu ra nó không hợp lý.
Cái này thì nói chung là cũng phải tự thân vận động.
Mỗi người một công việc.
Lúc mà nó rảnh rỗi thì anh em vào đây nó cũng như công nhân thôi.
Người ta làm gì mình làm đấy.
Còn đâu ngoài ra là mình phải đi tìm cái thị trường.
Hiện nay thì huyện cũng đang thực hiện cái chủ trương là kiến nghị với tỉnh là cho phép huyện Quỳnh Nhai thành lập cái liên hiệp hợp tác xã.
Để làm cái đầu mối chính trong cái việc là giải quyết cũng như xây dựng kế hoạch sản xuất của các hợp tác xã để làm sao theo một cái chuỗi sản phẩm.
Và qua đó để tiêu thụ cũng như là xây dựng thương hiệu cá sông Đà.
Để mà giải quyết tốt cho cái việc mà các hợp tác xã và đặc biệt các hộ dân nuôi trồng thủy sản một cách ổn định và bền vững.
Thì huyện đã thành lập cái tổ công tác hỗ trợ tư vấn và phòng chống dịch bệnh.
Nuôi cá lồng đang cho thấy giá trị thiết thực trong tạo việc làm và tăng thu nhập cho nhiều hộ dân ở Sơn La.
Tuy nhiên, để người dân yên tâm phát triển sản xuất.
Chính quyền địa phương cũng nên chủ động và sát sao hơn nữa.
trong việc liên hệ sản xuất
Các mối tiêu thụ sản phẩm lớn và ổn định.
Đồng thời cũng cần có quy hoạch cụ thể lâu dài, số lượng và phạm vi nuôi trồng thủy sản trong khu vực lòng hồ thủy điện Sông Đà.
Đảm bảo việc phát triển đồng đều và bền vững.
Còn đây là mô hình nuôi cá lồng theo tiêu chuẩn VietGAP của Hợp tác xã chăn nuôi cá đặc sản Thái Hòa tại thôn Bình Thuận, xã Thái Hòa, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang.
Với 15 lồng cá như thế này, mỗi một năm đem lại cho hợp tác xã hàng trăm triệu đồng.
Khả năng nuôi trồng thì có.
Tuy nhiên, điều mà hợp tác xã hiện nay đang trăn trở đó chính là nguồn cung cấp cá giống đầu vào.
Bởi trên thực tế, nếu thực hiện theo đúng tiêu chuẩn VietGAP thì cá giống đầu vào phải rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tuy nhiên hiện nay, nguồn cung cấp cá giống từ các viện chưa đáp ứng đủ nhu cầu nên không đủ cá cho hợp tác xã nuôi ở đây.
Và đó cũng là khó khăn trong việc duy trì tiêu chuẩn VietGAP của hợp tác xã.
Cái khó của chúng tôi bây giờ là.
tất cả các cá giống này
Sản phẩm thì nói đến con giống là.
Thế hiện nay đối với con giống thì trung tâm thủy sản cũng chưa đáp ứng được.
Thế nhưng mà nếu như làm cái sản phẩm mà theo quy trình VietGAP thì.
Từ con giống là phải có nguồn gốc xuất xứ.
Chính vì thế cho nên là bè của chúng tôi thì có thể là như bè tôi 15 lồng.
Thì tôi thực hiện quy trình VietGAP đủ 15 lồng.
Nhưng có những bè là 10 lồng có thể người ta chỉ thực hiện theo quy trình VietGAP được 5 lồng thôi.
Bởi vì con giống là không có nguồn gốc xuất xứ.
Cho nên là 50% phải là.
Bán tự do.
Còn đây là mô hình nuôi cá chiên, cá bống của gia đình anh Lê Văn Sáng.
Tại tổ 7, phường Đồng Tiến, thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang.
Nuôi trồng thủy sản đã đem lại hiệu quả kinh tế thiết thực cho gia đình anh.
Nguyện vọng của anh hiện nay đó chính là có thêm nguồn vốn để mở rộng sản xuất.
Tuy nhiên, với hoàn cảnh gia đình không có đất, không có nhà mà chỉ sinh hoạt tại nhà nổi trên sông.
Thì anh không thể tiếp cận được nguồn vốn vay của ngân hàng.
Bởi lẽ, ngân hàng không chấp nhận thế chấp bằng tài sản là lồng bè cá của anh.
Mong muốn của những người chăn nuôi thứ nhất là về con giống thì cũng mong là.
Các nhà khoa học có thể tìm hiểu sâu hơn và cung cấp được cho nó đủ so với thị trường.
Điều thứ nhất.
Điều thứ hai nữa là về vấn đề về vốn thì cũng muốn là nhà nước có những cái quy định để nới bớt cái chế tài.
Để cho người dân dễ dàng hơn.
Tiếp cận được với những nguồn vốn giá rẻ để phục vụ cho việc chăn nuôi.
Thực tế cho thấy các tỉnh miền núi phía Bắc có tiềm năng rất lớn trong phát triển nuôi trồng thủy sản.
Tuy nhiên, hiện các tỉnh mới chỉ tận dụng được khoảng 1/3 tiềm năng diện tích để nuôi trồng thủy sản.
Vì vậy, để phát triển thủy sản bền vững, các địa phương cần đẩy mạnh triển khai thực hiện chương trình tái cơ cấu lại ngành thủy sản.
Theo hướng nâng cao giá trị thương mại và phát triển bền vững gắn với bảo vệ môi trường sinh thái, cũng như nâng cao chất lượng và giá trị sản phẩm.
Đặc biệt là phát triển nuôi trồng thủy sản hàng hóa được khuyến khích để thu hút doanh nghiệp đầu tư phát triển thành các vùng nguyên liệu đủ lớn, thậm chí xuất khẩu.
Cần có các giải pháp đủ mạnh để thu hút doanh nghiệp vào đầu tư tiêu thụ sản phẩm đầu ra cho nông dân.
Các địa phương cần có quy hoạch để phát triển các sản phẩm thủy sản.
Đáp ứng nhu cầu thị trường, qua đó tạo các liên kết bền vững trong sản xuất và tiêu thụ thủy sản giữa nông dân và doanh nghiệp.
Đồng thời cần xây dựng quy trình nuôi mới, quản lý dịch bệnh, cải tạo môi trường nuôi, có kế hoạch và đầu tư về con giống bố mẹ đạt chuẩn.
Thay thế nguồn giống tự nhiên đang trước nguy cơ tuyệt chủng của một số loài thủy sản đặc sản.
Đến đây chương trình Nông nghiệp chuyển động của Truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng.
Mọi thông tin quý vị quan tâm xin gửi về địa chỉ chương trình Nông nghiệp chuyển động, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, địa chỉ số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.